Thực hiện đề án của chính phủ về bảo tồn và phát triển bền vững tộc người thiểu số Đan Lai.
Gần đây, Ủy ban Nhân dân huyện Con Cuông, đại diện Ban dân tộc, lực lượng biên phòng tỉnh Nghệ An đã đi khảo sát.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân để tiếp tục di rời hơn 35 hộ đan lai ra khỏi vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát.
Đề án bảo tồn và phát triển bền vững tộc người thiểu số Đan Lai hiện đang sinh sống tại vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát.
Huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An, được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 280 với mục tiêu nâng cao điều kiện sống.
Phát triển kinh tế xã hội nhằm bảo tồn và phát triển bền vững tộc người thiểu số.
Hiện đang sinh sống trong vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát, bảo tồn thiên nhiên vườn quốc gia Pù Mát, bảo vệ an ninh biên giới.
Hiện nay, tại hai bản Búng và bản Cò Phạt thuộc địa bàn xã Môn Sơn có hơn 200 hộ dân sinh sống.
Chính quyền và các cơ quan chức năng đã trao đổi.
Trả lời những băn khoăn và nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người dân, hứa sớm tìm cách tháo gỡ.
Sắp tới sẽ thực hiện chuyển 35 hộ dân sang tái định cư ở xã Thạch Ngàn, người dân cần nắm rõ chủ trương và đồng thuận thực hiện.